Tại tỉnh Đắk Nông, xác định được đối tượng phá rừng nhưng không thể ngăn chặn, không thể dùng biện pháp mạnh để xử lý.
Đó là thực trạng đang diễn ra tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Đây là hiện trường gần 30 hectare rừng bị tàn phá tại tiểu khu 1529 thuộc công ty cổ phần địa ốc Khang Nam.
Hàng loạt diện tích rừng tự nhiên bị đốn hạ, đốt cháy trơ trụi, nằm ngổn ngang.
Một số cây gỗ có phẩm chất tốt, đường kinh lớn từ 30 đến 80 cm được các đối tượng tổ chức cưa xẻ lấy gỗ ngay tại hiện trường.
Sau khi phá rừng, người dân ngang nhiên tổ chức làm nhà tạm, trồng cây nông nghiệp ngay trên diện tích rừng vừa bị phá.
Hoạt động này diễn ra công khai dài ngày nhưng không hề bị ngăn chặn.
Điều đáng nói là toàn bộ diện tích rừng bị phá nằm lọt giữa hai trạm quản lý bảo vệ rừng của công ty cổ phần địa ốc Khang Nam.
Lý giải về việc rừng bị phá, phía công ty cho rằng.
Việc phá rừng của người dân công ty đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn, biết rõ cả đối tượng tham gia phá rừng.
Thế nhưng do lực lượng mỏng, trong khi đó người dân đi phá rừng tập thể với số lượng người đông và rất manh động.
Nên không cản được mà chỉ báo chính quyền địa phương hỗ trợ xử lý. Bảo vệ công ty biết đối tượng ra để phát trước đầu tiên thì phát, xong rồi là em vẫn tổ chức lực lượng bảo vệ ra để ngăn chặn và điện báo cho các cơ quan chức năng để vào phối hợp với công ty.
Các đối tượng tham gia phá rừng được phía công ty cổ phần địa ốc Khang Nam và chính quyền địa phương xác định là 21 hộ đồng bào dân tộc người Hờ Mông.
Thuộc xã Đắc Ngo. Nguyên nhân được xác định là do các hộ dân này thiếu đất sản xuất.
Việc phá rừng là vi phạm pháp luật nhưng để thẳng tay xử lý người dân là rất khó khăn.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc chính quyền địa phương các cấp của tỉnh Đắk Nông.
Trong nhiều lần tiếp xúc cử tri, làm việc với các hộ dân và hứa sẽ sớm bố trí cấp đất sản xuất cho dân theo quy định.
Nhưng đến nay đã gần 10 năm vẫn chưa thực hiện.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái phá rừng đó là cái diện tích có 21 hộ tại bản Đoàn Kết.
Đã được dự án 1541 là cấp đất để mà sản xuất.
Theo cái của như thế nhưng mà về quỹ đất, huyện không còn quỹ đất.
Đang rà soát quỹ đất, đang thương lượng lại chỗ Khang Nam.
Lấy quỹ đất là cỡ hai mấy héc để mà cấp cho bà con, để mà bà con ổn định, không đi phá rừng nữa.
Nhưng mà cái quỹ đất đến bây giờ huyện cũng đang làm việc với công ty Khang Nam.
Nhưng mà đã đo đếm, đã bàn giao thực địa rồi.
Nhưng mà cũng đang huyện đang chờ ý kiến của tỉnh sau đó để hai bên bàn giao rồi cấp cho bà con.
Nguyên nhân chính của vụ việc phá rừng tập thể ở xã Quảng Trực đã được xác định.
Dư luận mong rằng các cấp chính quyền địa phương của tỉnh Đắk Nông cần sớm vào cuộc.
Có biện pháp ngăn chặn xử lý hiệu quả, đồng thời quy hoạch và bố trí cấp đất sản xuất cho người dân theo quy định.
Để tình trạng này không còn tái diễn trong thời gian tới.